Ngày 18 tháng 11 tại Hà Nội, chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc, Tổ chức Y tế Thế giới và Bộ Y tế.
Cùng một liên minh đối tác do SA Wallingford đứng đầu phối hợp tổ chức hội thảo khu vực chia sẻ thông tin.
Về dự án phát triển hệ thống cảnh báo dịch sốt xuất huyết tích hợp dữ liệu quan trắc từ vệ tinh.
Hay còn gọi là hệ thống DMOS.
Hệ thống Deimos được phát triển trong khuôn khổ một dự án sáng tạo đa bên do Cơ quan Vũ trụ Vương quốc Anh tài trợ.
Đây là hệ thống cảnh báo sốt xuất huyết đầu tiên tích hợp dữ liệu quan trắc từ vệ tinh và dữ liệu về thời tiết.
Để đưa ra các cảnh báo thường quy.
Demos chạy trên nền tảng web có thể dự báo các đợt dịch sốt xuất huyết bùng phát trước tới 6 tháng.
Đây là hội thảo khu vực đầu tiên họp bàn về việc mở rộng hệ thống cảnh báo sốt xuất huyết.
Từ Việt Nam sang một số nước khác ở khu vực châu Á.
Bộ Y tế đánh giá cao sáng kiến và sự hỗ trợ kỹ thuật mà dự án mang lại.
Thông tin mà các quốc gia chia sẻ đóng góp một phần quan trọng vào nỗ lực chung của khu vực.
Trong việc ứng phó với dịch sốt xuất huyết, bởi dịch sốt xuất huyết không có biên giới địa lý giữa các quốc gia.